Hôm nay, huyện Lạc Dương đã nối lại công tác tìm kiếm các nạn nhân bị lũ cuốn mất tích khi qua cầu treo Long Clanh, xã Đại Trai.
Vào lúc 13 h 30 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã tìm thấy một thi thể nữ du khách đầu tiên bị nước lũ cuốn trôi.
Thi thể người phụ nữ được xác định là Lê Thị Quỳnh Trang, 28 tuổi, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh, được phát hiện ngay tại vị trí cây cầu treo bị nước lũ cuốn trôi.
Sau khi trục vớt, gia đình nạn nhân đã đến hiện trường nhận dạng.
Theo báo cáo của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lâm Đồng, hai nữ du khách gặp tai nạn tại huyện Lạc Dương thuộc đoàn khách của công ty trách nhiệm hữu hạn Good Trip, trụ sở quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Đơn vị này đã hợp tác với Vườn Quốc gia Bi Đốp Núi Bà thông qua hình thức mua tour và đưa khách vào Vườn Quốc gia Bi Đốp Núi Bà tham quan vào sáng 28 tháng 11.
Tiếp tục thông tin về đoàn 36 du khách và 9 người dân dẫn đường leo núi khám phá núi Tà Giang ở xã Thành Sơn, huyện Khánh Sơn, tỉnh Khánh Hòa.
Và lúc này đội cứu hộ đã tiếp cận được và đưa đoàn du khách an toàn trở về.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Khánh Sơn, tỉnh Khánh Hòa cho biết, công tác tiếp cận cứu hộ đoàn du khách bị mất liên lạc trên đỉnh Tà Giang cũng đã thành công.
Toàn bộ 45 người đều được lực lượng cứu hộ đưa xuống núi và tập trung an toàn tại Ủy ban Nhân dân xã Thành Sơn, huyện Khánh Sơn, tỉnh Khánh Hòa.
Trên địa bàn tỉnh, trong đêm 30 tháng 11, rạng sáng mùng 1 tháng 12, toàn tỉnh có mưa rất to, lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm, có nơi lên đến 200 mm.
Mưa lớn khiến nhiều khu dân cư, đường giao thông bị ngập nặng, chia cắt.
Đến thời điểm này, toàn tỉnh Khánh Hòa đã ghi nhận 5 người chết, trong đó 4 người đã chết và mất tích do nước lũ cuốn trôi, một người thiệt mạng do điện giật.
Về tình hình nạn nhân bị lũ cuốn trôi tại Nha Trang, lúc 19 h 45 phút ngày 30 tháng 11.
Trong khi đi qua một con suối gần nhà, ba cha con anh Nguyễn Ngọc Duy bị lũ cuốn trôi mất tích.
Ngay sau khi nhận được tin báo, đồn biên phòng Vĩnh Lương, Bộ đội biên phòng Khánh Hòa đã điều động khoảng 30 cán bộ chiến sĩ cùng người dân và gia đình tìm kiếm nạn nhân.
Đến khoảng 4 giờ sáng nay, lực lượng cứu hộ đã tìm được thi thể anh Duy cách khu vực bị nạn khoảng 800 mét.
Tiếp đó lần lượt thi thể của hai cháu Thanh Trúc sinh năm 2009 và Thanh Nhã sinh năm 2012 cũng đã được tìm thấy ở gần đó.
Các nạn nhân cũng đã được bàn giao cho gia đình để lo hậu sự.
Do ảnh hưởng của mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày qua đã khiến một đoạn đường trên quốc lộ 26 thuộc địa phận huyện Mờ Đắc, tỉnh Đắk Lắk bị sụt lún nghiêm trọng.
Lực lượng chức năng đang khẩn trương khắc phục sự cố này.
Như truyền hình Nhân dân đã đưa tin, tối qua ngày 30 tháng 11, tại km 53+400 quốc lộ 26, đoạn qua đèo Mờ Đrắc, huyện Mờ Đrắc đã xảy ra sạt lở, sụt lún, làm đứt một đoạn đường.
Với chiều dài khoảng 50 m, sâu khoảng 10 m, khối lượng đất đá bị sụt lún khoảng 10.000 mét khối.
Chi cục Quản lý đường bộ 3.5, Cục Quản lý đường bộ 3 đã huy động lực lượng, phương tiện tiến hành đổ đá để lấp khu vực bị sụt lún.
Dự kiến khoảng 4 đến 5 ngày nữa sẽ cơ bản khắc phục được sự cố và thông xe cho tuyến đường này.
Ngoài ra trên tuyến quốc lộ 26 cũng xuất hiện 10 điểm sạt lở đất.
Trong những ngày tới, nếu tiếp tục có mưa to, các điểm sạt lở trên có nguy cơ lan rộng và gây mất an toàn cho người, phương tiện lưu thông qua đây.
Đơn vị đã khoanh vùng các điểm sạt lở, đặt biển cảnh báo khuyến cáo người dân hạn chế đi lại để đảm bảo an toàn.
Còn tại tỉnh Quảng Ngãi, sau nhiều ngày mưa lớn, sạt lở núi tiếp tục tái diễn và nghiêm trọng hơn.
Tại huyện miền núi Sơn Tây, sáng nay mùng 1 tháng 12 đã xảy ra vụ sạt lở núi nghiêm trọng tại xã Sơn Long.
Đe dọa tính mạng hàng chục hộ dân.
Nhiều tuyến đường bị hư hỏng và một số khu dân cư bị cô lập.
Toàn huyện Sơn Tây có nhiều điểm sạt lở lớn, trong đó nghiêm trọng nhất là ở khu tái định cư thủy điện Đắc Rinh, xã Sơn Long.
Uy hiếp 8 nhà dân với 36 khẩu. Những tuyến đường vào các khu dân cư Tà Vây, khu dân cư Măng Lăng Huy Dũi, xã Sơn Long bị cô lập hoàn toàn.
Mưa lớn cũng khiến tuyến đường Trường Sơn Đông qua khu vực này bị sạt lở nghiêm trọng, nứt mặt đường, hàng nghìn khối đất đá vùi lấp đường giao thông Trường Sơn Đông và các đường liên thôn liên xã.
Ngay trong sáng nay, chính quyền địa phương phối hợp với các lực lượng đã di rời gần 40 người dân đến nơi an toàn, đồng thời cử người cắm biển cảnh báo nguy hiểm.
Huyện miền núi Sơn Tây là vùng liên tiếp xảy ra sạt lở núi từ đầu mưa lũ đến nay và là vùng sạt lở nhiều nhất tại Quảng Ngãi.